Chiều qua, một vụ cháy lớn xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu Kim Ngọc thuộc xã Nha Bích, thị xã Chơn Thành, tỉnh Bình Phước.
Vào khoảng 2 giờ, lửa bất ngờ bùng cháy tại kho chứa nguyên liệu gỗ dăm rộng gần 3.000 m hai.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy điều động 9 xe chữa cháy cùng với 50 cán bộ tới hiện trường, phối hợp với công an địa phương dập lửa.
Sau gần 2 giờ đồng hồ, lực lượng chức năng đã khống chế được ngọn lửa, ngăn ngừa cháy lan.
Vụ cháy đã thiêu dụi nhiều tài sản, máy móc trong kho xưởng rộng gần 3.000 m hai, ước tính gây thiệt hại nặng nề.
Lực lượng chức năng đang tiếp tục thống kê thiệt hại, điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.